Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì lễ đón chính thức Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra đúng vào dịp kỷ niệm 10 năm hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Chuyến thăm cho thấy hai bên đều rất coi trọng nhau trong chính sách đối ngoại của mình và trong chính sách đối ngoại với khu vực châu Á-Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương nói riêng.
Đối với Hoa Kỳ, chuyến thăm thể hiện Hoa Kỳ coi trọng thể chế chính trị của Việt Nam, coi trọng vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam, của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và của lãnh đạo Việt Nam.
Chuyến thăm lần này của Tổng thống Joe Biden thì kỳ vọng sẽ góp phần củng cố vững chắc nền tảng và tạo đà cho quan hệ hợp tác Việt Nam-Hoa Kỳ bước vào một giai đoạn mới.
Trên cơ sở các nguyên tắc căn bản, đó là tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế và thể chế chính trị, độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Trong gần 30 năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ, thương mại hai nước đã có sự phát triển hết sức ấn tượng.
Trong thời gian tới, các nhà lãnh đạo và Hoa Kỳ xác định lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư chiếm ưu tiên cao. Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo sẽ là lĩnh vực hợp tác mang tính đột phá.
Ngay sau lễ đón tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden, trao đổi những phương hướng hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Và tại cuộc gặp báo chí sau cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đều khẳng định cả Việt Nam và Hoa Kỳ đều hoan nghênh việc hai nước xác lập quan hệ ở tầm cao mới là đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.

Giờ đây, chúng ta sẽ nâng cấp mối quan hệ hai nước nhằm thúc đẩy an ninh và thịnh vượng tại một trong những khu vực quan trọng nhất trên thế giới.
Chúng ta sẽ nâng cấp quan hệ hai nước lên đến mức là quan hệ đối tác chiến lược toàn diện và chúng tôi rất vui vì điều này. Đây là bước đi vô cùng thiết yếu với hai nước, thể hiện sức mạnh của bản thân quan hệ hai nước vào lúc chúng ta đang phải đương đầu với nhiều thách thức có tác động lớn tới quan hệ trong khu vực và trên thế giới.
Trước đó, trong cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng, đánh giá.
Cao Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 10 năm xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt là dịp để lãnh đạo hai nước trao đổi về quan hệ hai nước và các vấn đề quốc tế, vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, hợp tác phát triển bền vững ở khu vực và thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joe Biden nhất trí rằng thực tế đã qua cho thấy những yếu tố quan trọng hàng đầu đối với sự phát triển của quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ là việc tôn trọng đầy đủ những.